Ngày 27 tháng 6 tại xã Sơn Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ cháy rừng thông nghiêm trọng.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày, các lực lượng chức năng cùng chính quyền các huyện Yên Thành, Diễn Châu, Nghi Lộc.
Vẫn đang nỗ lực khống chế, chữa cháy, không để vụ cháy lan rộng.
Do thời tiết nắng nóng, có gió nên đám cháy nhanh chóng lan sang xã Nghi Văn, huyện Nghi Lộc và xã Diễn Lợi, huyện Diễn Châu.
Chính quyền các địa phương, lực lượng phòng cháy chữa cháy cùng người dân đã nỗ lực chữa cháy rừng.
Tuy nhiên, việc chữa cháy rất khó khăn do địa hình phức tạp, gió thổi mạnh, phương tiện lực lượng chữa cháy rừng hạn chế.
Trong khi trên rừng có nhiều loại cây dễ bắt cháy, thảm thực bì dày.
Trước đó ngày 26 tháng 6 tại núi Bạc, xã Sơn Thành, huyện Yên Thành đã xảy ra cháy.
Đến khoảng 19 h ngày 26 tháng 6 thì khống chế được vụ cháy.
Tuy nhiên, rạng sáng ngày 27 tháng 6, đám cháy lại bùng phát và lan rộng sang các huyện lân cận.